Tại huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao, áp dụng thành công mô hình sản xuất nông nghiệp trong nhà màng, nhà lưới đã cho hiệu quả kinh tế tăng gấp nhiều lần so với cách làm thủ công, giảm được công lao động, cho ra các loại cây giống khỏe mạnh, không mang mầm sâu bệnh để cung cấp cho thị trường.
tại huyện thanh miện tỉnh hải dương việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao áp dụng thành công mô hình sản xuất nông nghiệp trong nhà màng nhà lưới đã cho hiệu quả kinh tế tăng gấp nhiều lần so với cách làm thủ công